Công an tỉnh Bình Phước vừa triệt phá thành công đường dây ma túy, bắt giữ hai đối tượng là Phạm Trường Sơn 30 tuổi và Dương Thanh Sang 38 tuổi.
Cùng chú tại ấp Thuận Hòa 1, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, thu giữ một bánh heroin và nhiều vật chứng có liên quan.
Vào ngày 30 tháng 3, lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ Phạm Trường Sơn trên đường từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Bình Phước.
Đã ném một bánh heroin xuống ven đường để phi tang.
Đối tượng Phạm Trường Sơn khai nhận nguồn gốc bánh heroin trên do Dương Thanh Sang đưa tiền cho Sơn để về tp hcm mua.
Cơ quan công an cũng khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dương Thanh Sang tại ấp Thuận Hòa 1, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú.
Thu giữ nhiều vật chứng có liên quan đến ma túy và dụng cụ để sử dụng ma túy.
Cùng với một số đối tượng có biểu hiện đã sử dụng ma túy tại nơi ở của Sang.
Công an tỉnh Trà Vinh đang tạm giữ hình sự một đối tượng trú tại huyện Cầu.
Ngang, tỉnh Trà Vinh để làm rõ về hành vi giết người và đáng chú ý nạn nhân trong vụ án lại là mẹ ruột của đối tượng.
Sau khi đi nhậu về trong men say, đối tượng Được đã cự cãi với bà Thạch Thị Bông là mẹ ruột của mình.
Vì bức xúc về việc mặc dù trong nhà có nhiều anh chị em, thế nhưng được lại phải chăm sóc cho mẹ.
Trong lúc cự cãi, Được đã dùng chân tay đánh nhiều lần vào người bà Bông và dùng tay đập đầu bà Bông vào tường khiến nạn nhân bất tỉnh.
Sau đó bà Bông được đưa đến bệnh viện điều trị. Vào ngày 1 tháng 4 bà Bông tử vong.
Vào ngày 2 tháng 4, Được đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Vào trưa ngày 3 tháng 4 trên đường Mỹ Phước Tân Vạn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Một nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe máy dàn hàng ngang trên đường chặn đầu xe ô tô để đua xe trái phép.
Trong nhóm này có nhiều thanh niên không đội mũ bảo hiểm liên tục nẹt pô bốc đầu so kè tốc độ.
Khiến cho các phương tiện không thể lưu thông qua đây.
Trong đó một số thanh niên đi theo cổ vũ nẹt bô hò hét làm náo loạn cả một đoạn đường.
Hầu hết các phương tiện đều qua độ chế và thay đổi kết cấu.
Một vụ đuối nước nghiêm trọng vừa xảy ra tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khiến 4 em học sinh nữ tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào khoảng 14 h chiều ngày hôm nay tại khu vực Hồ Suối Cát, xã Hòa Hiệp.
Vào thời điểm trên, một nhóm học sinh nam nữ tuổi từ 12 đến 15 tuổi.
Hiện đang học lớp 7 đến lớp 9 tại một trường trung học cơ sở trên địa bàn xã Hòa Hiệp.
Rủ nhau đi chơi và tắm tại hồ suối cát.
Trong lúc tắm thì có 4 em nữ bị đuối nước nên những người còn lại hốt hoảng bơi vào bờ gọi người dân đến hỗ trợ cấp cứu.
Nữ sinh được người dân đưa lên bờ đều đã tử vong.
Do gió mạnh sóng lớn, trời mưa, nước biển đục cho nên công tác trục vớt ghe thuyền của ngư dân tại Bình Định phải tạm dừng.
Tại Bình Định, cho đến sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tiến hành.
Trục vớt được 7 tàu thuyền bị chìm do sự cố lốc xoáy bất ngờ vào ngày 31 tháng 3.
Theo đó, thợ lặn xuống biển để khảo sát và cột dây cố định vào các phương tiện bị chìm.
Kết hợp cùng phao để làm nổi tàu thuyền.
Sau đó lực lượng được huy động trên bờ như biên phòng, công an, quân sự và xe cơ giới sẽ kéo dìu đưa tàu thuyền vào bờ.
Tuy đã nỗ lực hết sức, song do khu vực tàu chìm, nước biển lạnh và đục khiến cho thợ lặn không thể tiếp tục công việc.
Phải tạm dừng chờ thời tiết ổn định trở lại.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, tình trạng trộm cắp tài sản tại các cơ sở thờ tự tiếp tục xảy ra.
Gây ra tâm lý hoang mang, bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Mặc dù các vụ việc đã được lực lượng chức năng kịp thời điều tra khám phá.
Xong, đây cũng là hồi chuông cảnh tỉnh về công tác quản lý, bảo vệ tài sản tại các cơ sở thờ tự trên địa bàn.
Ba đối tượng Nguyễn Văn Đức sinh năm 2001.
Nguyễn Anh Quyết sinh năm 2004.
Và một thiếu niên sinh năm 2006 chuyên trộm cắp tiền công đức tại các đền chùa trên địa bàn thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lợi dụng đêm tối, những lúc các cơ sở thờ tự vắng người trông nom.
Các đối tượng đã đột nhập vào để lấy trộm phá kết sắt đựng tiền công đức.
Trở đến địa điểm khác vắng người đập phá lấy tiền.
Từ đầu tháng 2 năm 2022 đến ngày 6 tháng 3 năm 2022.
Ba đối tượng đã thực hiện 5 vụ trộm cắp với tổng số tiền là gần 17,5 triệu đồng.
Theo thống kê, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra 7 vụ trộm cắp tiền công đức.
Tại các cơ sở thờ tự trên địa bàn Hà Tĩnh với số tiền gần 20 triệu đồng.
Triển khai biện pháp phòng ngừa, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Kết hợp tuyên truyền nâng cao ý thức, tinh thần cảnh giác trong nhân dân.
Rất nhiều biện pháp được đưa ra, tuy nhiên với tính chất liều lĩnh, thủ đoạn tinh vi của tội phạm.
Cùng với sự chủ quan, việc lỏng lẻo trong công tác quản lý, bảo vệ tài sản tại các cơ sở thờ tự.
Đã vô tình tiếp tay cho các đối tượng trộm cắp thực hiện hành vi phạm tội. Tức là tôi mua cái két thứ hai rồi.
để công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản trong thời gian tới đạt được hiệu quả

Đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản trong thời gian tới đạt được hiệu quả, ngoài phát huy tốt vai trò của lực lượng công an trong công tác phòng ngừa.
Tranh với loại tội phạm này thì hơn hết các cơ sở tôn giáo, tổ chức, doanh nghiệp và nhân dân.
Cần nâng cao ý thức tự bảo quản tài sản, chủ động phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm.
Lắp đặt các hệ thống cảnh báo, camera giám sát, đặc biệt không nên để số tiền công đức.
Có giá trị lớn tại các cơ sở thờ tự, tránh tạo điều kiện cho kẻ gian tiếp cận.
Thực hiện hành vi trộm cắp.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến 5 giờ chiều nay, mưa lũ ở miền Trung đã làm hai người thiệt mạng.
Một người mất tích và 5 người bị thương.
Mưa lũ làm sập hai nhà, 50 nhà bị tốc mái, hơn 260 thuyền ghe bị chìm, khoảng 2.600 lồng bè thiệt hại.
Hơn 88.000 hecta lúa và khoảng 17.000 hecta hoa màu bị ngập thiệt hại.
Hiện ngập lụt vẫn còn xảy ra ở một số vùng trũng thấp ven các huyện Hải Lăng, Vĩnh Linh.
Gio Linh, Triệu Phong, Cam Lộ và thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị, cùng với một số khu vực.
Các huyện Phú Vang, Phong Điền, Quảng Điền, Phú Lộc, Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khắc phục hậu quả thiên tai, lực lượng công an đang tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Giúp người dân tổ chức tiêu úng, nước rút đến đâu thu hoạch đến đó.
Đến chiều nay, các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định và Phú Yên đã thu hoạch được hơn 23.000 ha lúa.
Trục vớt được 171 tàu thuyền trong tổng số hơn 262 tàu bị chìm.
Theo ghi nhận, riêng tại Quảng Ngãi gần 10.000 hecta hoa màu.
Trong đó có gần 5.000 hecta lúa vụ đông xuân đã.
Bị ngập úng đổ ngã khiến bà con nông dân rơi vào cảnh điêu đứng.
Hiện bà con nông dân đang tích cực khắc phục hậu quả do mưa lũ bất thường gây ra.
Tại cánh đồng lúa thuộc thôn 1 xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Có rất nhiều dụng lúa bị ngã đổ, ngập úng do mưa lớn gây ra.
Hai vợ chồng ông Phạm Liễu và bà Phạm Thị Cúc có 3,4 xào lúa.
Còn 10 ngày nữa là đến kỳ thu hoạch.
Nhưng mưa lớn đã làm ruộng lúa của ông bà bị ngã sạp hết.
3 ngày qua, hai vợ chồng dùng sợi rơm khô cột những cây lúa bị ngã lên.
Để đến ngày thu hoạch lúa không bị úng hay nảy mầm.

Đường này ngột mà mưa to như thế.

bà hương cho biết lúa nhà gieo xạ được hơn một trăm linh ngày rồi

Hương cũng bị ngã rạp do mưa lớn.

Lúa nhà gieo sạ được hơn 100 ngày rồi, còn 10 ngày nữa là thu hoạch. Mưa gió làm lúa ngã coi như mất trắng, lúa ngã dễ bị dày, bị úng do nước ngập. Bây giờ nó ngã thì cũng như mất trắng rồi đó, trắng ta. Nó ngã thì nó phải hư, nó qua rài rồi, nó nước ngập lên đó nữa là nó thúi lúa thôi, nó thúi cái hột á. Bây giờ phải bỏ cái chỗ nó ngã, bỏ mà chỗ nào nó không ngã thì mình vớt được hột là được, chứ nó trong quay cả.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi có gần 10.000 hecta hoa màu.
Trong đó có 4.500 hectare lúa bị hư hỏng.
Trong đó có 3.000 hectare bị ngập úng.
một năm trăm linh hecta bị đổ ngã
Trước tình hình trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Đã chia nhiều đoàn đi kiểm tra, đánh giá thiệt hại do mưa lớn gây ra.
Tôi tập trung chỉ đạo một số giải pháp như sau.
Đối với diện tích bị ngập úng thì chỉ đạo các huyện, thị xã, thành phố.
Chỉ đạo cho nông dân là khẩn trương tháo nước nhằm để cho cây lúa không bị nảy mầm trên bông lúa.
Đối diện tích mà đổ ngã mà đến.
Đoạn chín thì tranh thủ chỉ đạo cho nông dân là khẩn trương thu hoạch với phương châm là xanh trong nhà, hư vàng ngoài đồng.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã khẩn trương tổ chức các biện pháp ứng phó với gió mạnh trên biển.
Và khắc phục thiệt hại do mưa lớn.
Lực lượng vũ trang cũng được huy động giúp nhân dân thu hoạch các diện tích sản xuất nông nghiệp.
Đã bị ngã đổ, ngập úng có thể thu hoạch được.
Ngoài ra, các biện pháp tiêu úng trên các cánh đồng cũng đang được triển khai.
Để hạn chế thiệt hại về sản xuất.